Và hôm nay thứ bảy cuối tuần thì thời tiết sẽ mưa nhiều, tạnh ráo hay là nắng gắt.
Ngay bây giờ sẽ là những nét đáng lưu ý tình hình thời tiết để quý vị có thể chuẩn bị lịch trình thật phù hợp.
Vâng thưa quý vị, trong những ngày qua thì mưa lớn liên tục kéo dài tại các tỉnh Bắc Bộ.
Đã gây ra nhiều thiệt hại cả về người và tài sản cho người dân.
Vì vậy mà quý vị tại những khu vực này thì tiếp tục dự phòng các phương án đi lại sản xuất hợp lý.
Bởi vì ngày hôm nay dự báo mưa lớn vẫn còn tiếp tục diễn ra.
Kèm theo các cảnh báo về sạt lở đất và ngập lụt tại nơi trũng thấp.
Khu vực đồng bằng Bắc Bộ thuận lợi hơn với thời tiết nắng ráo.
Trời oi nóng với mức nhiệt cao nhất trong ngày lên tới 34 độ C.
Còn ở Trung Bộ, khu vực này ngày hôm nay thì nắng nóng gia tăng với mức nhiệt từ 35 đến 36 độ C.
Trong khi đó thì Nam Bộ thì mưa nhiều sẽ kèm theo gió giật mạnh lên tới cấp độ 7, rất nguy hiểm.
Cấp độ này có thể gây gãy đổ cây cối hay cột điện.
Quý vị cần phải lưu ý chẳng chống biển hiệu, mái nhà thật là chắc chắn.
Và lưu ý khi di chuyển nếu tham gia giao thông.
Và mưa lớn cũng khiến cho nhiệt độ khu vực này mát mẻ hơn ở mức từ 28 đến 33 độ C.
Vâng, chi tiết hơn nhiệt độ cho từng vùng trong cả nước sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị và các bạn trong phần cuối của bản tin.